Kính thưa quý vị, liên quan đến vụ việc giả bác sĩ làm việc tại khu cách ly.
Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết, thanh tra của đơn vị đang phối hợp với Công an tp Hcm.
Làm việc với đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm để làm rõ về động cơ, mục đích.
Và xác định hậu quả gây ra trong thời gian vừa qua.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm xác định cơ quan này cũng vừa biết vụ việc giả bác sĩ.
Của đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm, sinh năm 1996.
Người phát ngôn Sở Y tế cho hay, do Nguyễn Quốc Khiêm có hành vi làm giả giấy tờ bằng cấp.
Nên vụ việc được thanh tra Sở Y tế đề nghị công an thành phố điều tra làm rõ về động cơ.
Mục đích và xác định hậu quả gây ra khi cố tình giả danh bác sĩ làm việc.
Tại khu cách ly trường Cao đẳng Điện lực tp hcm vào tháng 7 năm 2021.
Khi được đặt câu hỏi liệu các y lệnh do đối tượng này thực hiện trong thời gian qua.
Đã gây nên hậu quả gì nghiêm trọng không, đại diện Sở Y tế sẽ thông báo chính thức.
Khi có kết quả điều tra.
Trước đó, trang web của Bộ Y tế ngày 26 tháng 9 năm 2021 đã có bài viết ca ngợi đối tượng Nguyễn Quốc Khiêm.
Thời điểm đó được cho là bác sĩ nội trú của trường Đại học Y Dược tp hcm.
Đồng thời một số cơ quan báo chí cũng dẫn lại nguồn từ thông tin này.
Hiện nay bài viết này đã được gỡ khỏi website của Bộ Y tế.
Từ tháng 7 năm 2021, bác sĩ giả này đã tham gia phục vụ điều trị, cấp phát thuốc.
Ký các loại giấy tờ chuyển viện báo tử vong của các ca f tại khu cách ly tập trung.
Và điều trị người bệnh COVID-19 ở trường Cao đẳng Điện lực tp hcm.
Tuy nhiên sau đó, trường Đại học Y Dược khẳng định không có dữ liệu về sinh viên này.
Bệnh viện Chợ Rẫy cũng thông báo khoa tim mạch không có bác sĩ nào tên Nguyễn Quốc Khiêm như báo chí mô tả.